Thưa quý vị, sau 3 ngày làm việc tích cực, khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm cao.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ 33.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh phiên họp thứ 33 đã hoàn thành toàn bộ nội dung đề ra.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 khai mạc vào ngày 20 tháng 5, dự kiến sẽ xem xét 39 nội dung quan trọng.
Trong đó có 24 nội dung thuộc công tác lập pháp, cho ý kiến vào 21 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết.
Nội dung về vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, đồng thời giám sát nhiều vấn đề quan trọng.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị các cơ quan của Quốc hội chủ động phối hợp với chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khẩn trương tiếp thu, hoàn chỉnh các báo cáo, đẩy nhanh tiến độ.
Kịp thời gửi đại biểu Quốc hội theo quy định, bảo đảm chất lượng cao nhất các nội dung trình Quốc hội.